Chưa điều chỉnh nội dung cần điều chỉnh là ý kiến của đại biểu khi thảo luận về dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật cán bộ, công chức và luật viên chức.
Theo các đại biểu Quốc hội, hệ thống quy định tuyển dụng công chức hiện nay còn có vẻ như đang vô cùng kỹ lưỡng.
Bởi nhiều quy trình, thủ tục, hội đồng ban bệ mới tuyển chọn được một công chức.
Thế nhưng, nội dung thi tuyển hiện nay chưa phù hợp khi mà các kiến thức cần kiểm tra với người thi tuyển.
Thực chất chỉ phù hợp để thực hiện sát hạch.
Đánh giá định kỳ với người đã trở thành công chức hơn.
Do vậy, đại biểu Quốc hội kiến nghị cần mạnh dạn thay đổi nội dung tuyển dụng công chức.
Chuyển sang đánh giá năng lực, tư duy, trí tuệ và cảm xúc thay vì những kiến thức như hiện nay.
Mùng bình luận phê phán báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết tinh gọn, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Bài đầu tiên trong loạt bài Phát triển nền báo chí chuyên nghiệp hiện đại, nhân văn.
Những năm qua, việc quá nhiều cơ quan xin giấy phép xuất bản.
Báo, tạp chí đã khiến cho toàn cảnh báo chí ở Việt Nam có phần trở nên lộn xộn chồng chéo.
Đáng lo ngại là trong khi số lượng ấn phẩm báo chí gia tăng thì chất lượng lại có biểu hiện sa sút.
Đặc biệt là hiện tượng xa rời tôn chỉ, mục đích, chạy theo thị trường trở nên khá phổ biến.
Trong bối cảnh đó, việc quy hoạch phát triển quản lý báo chí đã và đang trở nên rất cấp thiết.
Báo Lao động có bài viết đáng chú ý, thiếu hụt nguồn cung, giá lợn hơi tăng mạnh.
Bài viết phản ánh tình trạng dịch tả lợn châu Phi xảy ra trên cả nước từ đầu năm đến nay.
Khiến gần 2,5 triệu con lợn bị tiêu hủy.
Trong dự báo sản lượng thịt lợn Việt Nam năm 2019 giảm ít nhất 10%.
Suy giảm sản xuất sẽ dẫn tới suy giảm 7% tiêu dùng thịt lợn trên đầu người.
Trong tháng 5 năm 2019, giá lợn hơi rất thảm do nhiều thương lái ép người chăn nuôi.
Chỉ thu mua với giá khoảng 25.000 đồng đến 27.000 đồng một kg.
Tuy nhiên, trong vài ngày qua, giá lợn hơi bất.
Đảo chiều tăng mạnh, trong đó tại Nghệ An.
Giá lợn hơi đang cao nhất cả nước, hiện ở mức 42 đồng một kg.
Dự báo điều này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có giải pháp thay thế.
Và đang tuyên truyền để người dân thay đổi thói quen chỉ ăn thịt lợn bằng các thực phẩm khác.
Bài viết đề xuất phạt người bán xe không sang tên trên báo Tuổi Trẻ.
Thông tin, Bộ Công an đang nghiên cứu để đề xuất hoàn thiện quy định xử lý nghiêm.
Các trường hợp mua bán xe sang tên đổi chủ.
Không nộp lại đăng ký.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, khi mua bán xe, chậm nhất là trong vòng 7 ngày.
Người bán phải trả lại giấy tờ đăng ký cho cơ quan công an.
Người mua bắt buộc phải làm lại thủ tục đăng ký theo đúng tên của mình.
Còn trong trường hợp không nộp lại các giấy đăng ký sẽ bị cảnh sát giao thông.
Xử phạt hành vi không đăng ký xe theo quy định.
Cục Cảnh sát Giao thông nhấn mạnh việc sửa đổi thông tư quy định về đăng ký xe.
Sẽ giúp cho cảnh sát giao thông nâng cao hiệu quả trong việc xử phạt.
Các chủ phương tiện vi phạm qua hệ thống camera giám sát, phạt nguội.
Xét xử phúc thẩm Vũ Nhôm cùng hai cựu Thứ trưởng Bộ Công an.
Là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Ngày 10 tháng 6, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên xét xử phúc thẩm.
Đối với 5 bị cáo trong vụ án thâu tóm đất công xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Các bị cáo đang là bị án trong những vụ án khác.
Gồm Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm, Nguyễn Hữu Bách, cựu cán bộ Tổng cục Tình báo.
Và Phan Hữu Tuấn, cựu trung tướng, cựu Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Tình báo.
Thuộc Bộ Công an, cùng bị xét xử về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Hai bị cáo còn lại là Bùi Văn Thành, 60 tuổi và Trần Việt Tân, 64 tuổi.
Cùng là cựu Thứ trưởng Bộ Công an, được tại ngoại, bị xét xử về tội thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Mục sự kiện bình luận báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết.
Cụ thể hóa, nói không với rác thải nhựa.
Theo các chuyên gia, để thực hiện có hiệu quả chủ trương nói không với rác thải nhựa.
Bên cạnh việc tuyên truyền, vận động, cần có những giải pháp cụ thể, đồng bộ hơn nữa.
Đặc biệt là cần có quyết tâm của những người có thẩm quyền trong việc thực thi.
Các chính sách về bảo vệ môi trường nên bắt đầu từ việc nêu gương.
Không sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần trong các công sở.
Tiếp đến, cần phải có một kế hoạch tổng thể từ việc vận động người dân hạn chế.
Sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần cho tới ban hành các chính sách.
Khuyến khích doanh nghiệp sản xuất các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Đi kèm với đó là những quy định khó khăn hơn đối với những doanh nghiệp sản xuất.
Các sản phẩm nhựa không thân thiện với môi trường.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình điểm báo của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.